Để chủ động đối phó với cơn bão số 4, các tỉnh miền Trung đã khẩn trương triển khai các phương án phòng tránh bão.
Và thông báo cho các ngư dân hoạt động trên biển đưa tàu thuyền về nơi an toàn.
Các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên đã có công điện thông báo.
Báo cáo về công tác chủ động triển khai ứng phó với áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Bộ đội biên phòng các địa phương đã thông báo hướng dẫn tàu thuyền biết hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Đến chiều ngày 12 tháng 9, các tỉnh miền Trung đã thông báo và hướng dẫn cho hơn 7.000 tàu thuyền.
Với hơn 45.000 lao động biết vị trí, hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Trong đó khu vực giữa quần đảo Hoàng Sa Trường Sa có hơn 300 tàu với hơn 2.000 lao động.
Khu vực quần đảo Trường Sa có 290 tàu.
Và để chủ động đối phó với áp thấp nhiệt đới, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các địa phương có bão số 4 đi qua cũng đã tập trung kêu gọi thông báo cho các tàu thuyền hoạt động trên biển.
Biết hướng đi, diễn biến của áp thấp để chủ động trú tránh.